Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, hàng trăm gốc tiêu ở xã Bình Quế, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam sắp đến kỳ thu hoạch lại bị chết hàng loạt khiến nhiều người dân điêu đứng.
Có nhiều gia đình phải phá bỏ diện tích tiêu sau 3 năm trồng vào đúng thời điểm đang cho vụ trái đầu tiên.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Sau 3 năm trồng và chăm sóc, gần 200 trái tiêu của gia đình chị Nguyễn Thị Phương đang ra trái lứa tiêu đầu tiên đã bị thu hoạch non vì vườn tiêu bị héo lá, thối rễ chết hàng loạt.